Lãnh đạo Bộ Công an và lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương. Trải qua 65 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, các thế hệ cán bộ chiến sĩ của Cục Tổ chức Cán bộ đã vượt qua mọi gian khó, thử thách, đoàn kết thống nhất, lập nhiều thành tích xuất sắc, góp phần quan trọng trong công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân.

công tác tổ chức cán bộ từng bước được đổi mới cả về tư duy nội dung và phương pháp theo đúng quan điểm đường lối của đảng